Thưa quý vị, vào sáng nay, Nguyễn Thái Luyện, Chủ tịch Công ty Cổ phần Địa ốc Alibaba.
Và 22 đồng phạm trong vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản và rửa tiền đã kết thúc phần tranh tụng.
Các bị cáo được nói lời sau cùng trước khi hội đồng xét xử nghị án.
Được hội đồng xét xử cho nói lời sau cùng đầu tiên, bị cáo Nguyễn Thái Luyện cho biết.
Các bị cáo khác vì tin tưởng mình mà vướng vào vòng lao lý nên mong hội đồng xét xử xem xét cho các bị cáo.
Hưởng mức án bằng thời gian tạm giam.
Về dân sự, bị cáo Nguyễn Thái Luyện mong hội đồng xét xử xem xét không hình sự hóa dân sự.
Để khách hàng không bị thiệt hại và nhận lại quyền lợi chính đáng.
Còn các bị cáo còn lại khi nói lời sau cùng đã mong hội đồng xét xử xem xét tuyên bản án công tâm.
Cho các bị cáo hưởng các tình tiết giảm nhẹ, mức án phù hợp để các bị cáo sớm có cơ hội.
Làm lại cuộc đời, làm điều có ích cho xã hội.
Một phiên tòa khác cũng đang thu hút sự quan tâm của dư luận.
Xét xử Nguyễn Thị Thanh Nhàn, Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Công ty AIC.
Và 35 bị cáo vi phạm quy định về đấu thầu, lợi dụng chức vụ quyền hạn, thiếu trách nhiệm.
Gây hậu quả nghiêm trọng, đưa và nhận hối lộ.
Vào sáng nay, hội đồng xét xử đã tập trung thời gian làm rõ các hành vi của nhóm bị cáo.
Tại các công ty quân xanh giúp AIC trúng các gói thầu dự án Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đồng Nai.
Theo cáo trạng, để thuận lợi trong việc trúng gói thầu thiết bị y tế tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đồng Nai.
Nguyễn Thị Thanh Nhàn đã chỉ đạo Hoàng Thị Thúy Nga, Phó Tổng Giám đốc AIC và nhân viên.
Mua hồ sơ mời thầu, lập hồ sơ dự toán cho cả công ty Quân Xanh và Quân Đỏ để công ty AIC trúng thầu.
Trong quá trình thực hiện hợp đồng, Nhan ký và chỉ đạo Trần Mạnh Hà, Phó Tổng Giám đốc AIC.
Ký các phụ lục hợp đồng, điều chỉnh điều khoản phạt hợp đồng trái quy định, gây thiệt hại hơn 3,5 tỷ đồng.
Trả lời thẩm vấn của chủ tọa phiên tòa, các bị cáo thuộc nhóm công ty Quân Xanh cho AIC đã thừa nhận hành vi.
Và cho rằng do muốn bán được các sản phẩm thiết bị y tế thì phải tham gia để làm quân xanh cho gói thầu này.
Các bị cáo đã nhận thức được hành vi sai phạm và chủ động hợp tác với cơ quan tố tụng để làm rõ nội dung vụ án, khắc phục hậu quả.
Lập khống 13 phiếu ủy nhiệm chi để chiếm đoạt tài sản.
Bùi Thị Ngọc Yến, kế toán trưởng Trung tâm Phát triển Quỹ đất huyện Định Quán, vừa bị Công an tỉnh Đồng Nai ra quyết định khởi tố bắt tạm giam.
Từ ngày 28 tháng 10 đến ngày bị bắt, Yến đã lợi dụng chức vụ được giao để lập hồ sơ khống và sử dụng chữ ký số của giám đốc.
Cũng là chủ tài khoản Trung tâm Phát triển Quỹ đất huyện Định Quán để chuyển tiền cho nhiều đối tượng.
Không nằm trong diện được bồi.
Thường hỗ trợ tái định cư thuộc một số dự án trên địa bàn huyện.
Bước đầu cơ quan công an xác định bằng thủ đoạn này thì Yến đã chiếm đoạt hơn 27 tỷ đồng để trả nợ và mua bất động sản.
Hiện công an tỉnh Đồng Nai đang mở rộng điều tra làm rõ hành vi phạm tội của các đối tượng có liên quan để xử lý theo quy định.
Tiếp tục thực hiện đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm dịp Tết Dương lịch và Tết Nguyên đán 2024.
Mới đây, Công an quận Hà Đông, thành phố Hà Nội cho biết đã triệt phá một đường dây cá độ bóng đá qua mạng Internet.
Theo tài liệu điều tra, khoảng đầu tháng 11 năm 2022, Lê Nguyên Dương lấy một tài khoản master từ một đối tượng qua mạng xã hội.
Sau đó đối tượng Dương tiếp tục chia nhỏ các tài khoản cho hai đối tượng Vũ Văn Vượng và Bùi Văn Hùng.
Qua các mối quan hệ, các đối tượng bàn bạc thống nhất với nhau sẽ cùng quản lý và chia thành nhiều tài khoản giao cho các khách chơi cá độ bóng đá với các mức giá khác nhau.
Đồng thời chủ động liên hệ với các con bạc khi có nhu cầu chơi cá độ.
Theo cơ quan công an, việc phát hiện và triệt phá đường dây gặp nhiều khó khăn do phương thức và thủ đoạn phạm tội tinh vi của đối tượng cầm đầu.
Việc thanh toán sẽ được thực hiện ngay sau khi các trận đấu kết thúc, đồng thời để tránh sự phát hiện của các cơ quan chức năng.
Các đối tượng chỉ giao trang bóng, cấp tài khoản cho người thân quen.
Đặc biệt, hình thức giao dịch thường sẽ không gặp mặt trực tiếp mà chuyển tiền qua các ngân hàng hoặc sử dụng tài khoản của những người khác nhau.
Đối tượng Dương là cấp master, là có hộ khẩu thường trú ở tại Thanh Xuân Nam, Thanh Xuân, Hà Nội.
Đối tượng Dương lấy trang đại lý cấp master, sau đó chia cho các trang đại lý cấp agent và hưởng chênh lệch với giá đô thỏa thuận.
Ví dụ như khi đối tượng Dương lấy trang bóng thì đô quy ước là 7.
Khi giao đến tay con bạc thì có thể lên đến 200.000 hoặc là 50.000, 70.000, 100.000 tùy các con bạc.
Và tùy từng mối quan hệ cụ thể của đối tượng với con bạc.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hà Đông đã ra quyết định khởi tố hình sự đối với các đối tượng có liên quan.
Đồng thời tiếp tục củng cố hồ sơ, điều tra làm rõ vụ việc.
Sau khi uống rượu, Sang nhớ lại chuyện cha dượng đánh mẹ mình nên đã dùng dao giết chết cha dượng.
Sáng nay, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đã đưa vụ án và bị cáo Huỳnh Văn Sang.
trú tại thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang ra xét xử.
Năm 2016, ông Dương Văn Ơn sống.
Chung như vợ chồng với bà Lê Thị Bích là mẹ của Huỳnh Văn Sang.
Ngày 28 tháng 8 năm 2022, sau khi uống rượu, Sang nhớ lại trước đây Ơn đánh mẹ mình nên tức giận.
Rồi lấy một con dao chém và đâm nhiều nhát khiến ông Ơn tử vong ngay tại chỗ.
Sau khi gây án, Sang bỏ trốn khỏi hiện trường. Đến chiều cùng ngày, đối tượng được mẹ đưa đến cơ quan công an đầu thú.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt Huỳnh Văn Sang tù chung thân về tội giết người.
Đồng thời, bị cáo phải có trách nhiệm bồi thường số tiền trên 220 triệu đồng cho đại diện hợp pháp của người bị hại.
Lên các trang thương mại điện tử tại Trung Quốc đặt mua vũ khí công cụ hỗ trợ rồi mang về bán kiếm lời.
Huỳnh Đắc Hải, 28 tuổi, trú phường Hòa Thọ Tây, quận Cẩm Lệ, vừa bị Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an thành phố Đà Nẵng phát hiện bắt giữ.
Kiểm tra hành chính tại nhà ở của Hải trên đường Tôn Đản.
Lực lượng công an đã phát hiện 726 loại vũ khí, công cụ hỗ trợ và đồ chơi nguy hiểm.
Một máy tính sách tay và một điện thoại di động phục vụ việc mua bán vũ khí trái phép.
Qua đấu tranh, Hải khai nhận từ tháng 12 năm 2022, Hải đã truy cập vào các trang thương mại điện tử tại Trung Quốc.
Đặt mua các mặt hàng là dao các loại, roi điện, bình xịt hơi cay đem về nhà cất giấu.
Sau khi nhập hàng, Hải tạo fanpage trên Facebook và các trang bán hàng khác để đăng bán.
Hiện vụ việc đang được bàn giao cho công an.
Quận Cẩm Lệ tiếp tục điều tra xử lý.
Tiếp theo là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Thanh Hóa.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Cù Quốc Quân, sinh năm 1972.
Hộ khẩu thường trú tại phố 1 Lâm Sa, thị trấn Cành Nàng, huyện Bá Thước, tỉnh Thanh Hóa.
Về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Cũng liên quan đến tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Hà Duy Phương, sinh năm 1981, hộ khẩu thường trú tại 45 Nguyễn Đức Thuận.
Phường Đông Thọ, thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Đối tượng này cao 1m70 và có nốt ruồi ngay giữa cằm.
Và đối tượng Lê Văn Lộc sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại phố 1.
Phường Quảng Hưng, thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa, phải nhận quyết định truy nã.
Của công an thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa cũng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi

Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.